Thưa quý vị, tháng 6 năm 2013, Luật Khoa học và Công nghệ sửa đổi đã được ban hành và đi vào cuộc sống.
Này là sử dụng một nguyên lý rất là mới là cơ cấu mô phỏng sinh học. Thì mô phỏng sinh học nghĩa là ở đây thì chúng tôi đã dựa trên cái giải phẫu của bàn tay con người để tạo nên bàn tay robot này với sự chính xác cao nhất có thể.
Cái cánh tay robot của các bạn có thể là cầm nắm được những cái vật nhỏ hoặc là cầm nắm được những cái vật lớn như cả cái cốc, và các cái khớp tay ấy, nó có thể là xoay chuyển được rất là nhịp nhàng.
Và cái hướng phát triển thì cũng có thể là sau này nếu mà các bạn ấy phát triển lên thì là sử dụng là ví dụ như cử chỉ đầu hoặc cử chỉ mắt hoặc là giọng nói hoặc là các cái sóng não để điều khiển cái cánh tay thì có thể hoàn toàn là ứng dụng được cho những cái người người ta bị khuyết chi đấy.
Cánh tay robot thương hiệu Bách Khoa trên đã nhận được nhiều sự chú ý ngay khi giới thiệu tại triển lãm sản phẩm khoa học trẻ Bách Khoa được tổ chức mới đây.
Nhóm nghiên cứu ước tính giá thành cho một mẫu cánh tay như thế này giao động từ 30 đến 40 triệu đồng. Do các chi tiết linh kiện đòi hỏi độ bền, chính xác cao nên hầu hết phải nhập từ nước ngoài.
Thời gian tới thì nhóm sẽ tiếp tục nghiên cứu và hoàn thiện cánh tay robot này. Trước mắt có thể thực hiện được các sao chép được hoạt động của người điều khiển, giúp thực hiện các việc từ xa.
Cái hướng phát triển cũng rất là khả quan, đó là các bạn có thể là mô phỏng cánh tay trong môi trường thực tế ảo.
Sử dụng các thuật toán điều khiển bằng trí thông minh nhân tạo.
Hiện tại, sản phẩm được công ty Arimo chuyên về ngành khoa học dữ liệu, trí tuệ nhân tạo nổi tiếng tại thung lũng Silicon, Mỹ đầu tư, nghiên cứu cho giai đoạn tiếp theo.
Trong 6 tháng tới, nhóm nghiên cứu cho biết sẽ ra mắt một phiên bản nâng cấp có khả năng thực hiện các công việc như dọn dẹp, lau nhà.
Tương lai xa hơn, nhóm sẽ thay thế máy tính Arduino cồng kềnh hiện tại bằng một mạch Raspberry Pi nhỏ gọn có thể gắn trên cánh tay.
Thay động cơ servo bằng xi lanh điện nhằm nâng cao độ ổn định và tăng tải trọng cho cánh tay.
Thêm các cử động cho bộ phận cổ tay, khuỷu tay và thực hiện nhiều cử động cùng lúc.
Để có thể thay thế con người làm việc trong các môi trường độc hại hay cần những động tác chính xác như phẫu thuật.
Giác mạc đóng vai trò quan trọng trong việc giúp chúng ta tập trung vào hình ảnh cần xem và bảo vệ mắt của chúng ta khỏi bụi và vi khuẩn.
tuy nhiên do nằm ở trong các môi trường chúng ta không thể thay thế
Ở lớp ngoài cùng của mắt nên giác mạc rất dễ bị tổn thương.
Trên toàn thế giới, có khoảng 10 triệu người có thể gặp phải rủi ro bị mù giác mạc do các rối loạn nhiễm trùng như bệnh mắt hột.
Nhưng lại khan hiếm lượng giác mạc có sẵn để cấy ghép.
Lần đầu tiên trên thế giới, một nhóm các nhà khoa học Anh đã ứng dụng thành công công nghệ in 3D tạo ra giác mạc có thể cấy ghép trên cơ thể người.
Giác mạc là lớp ngoài trong suốt của mắt giúp tập trung ánh sáng, điểm nhìn.
Nhưng nó cũng rất dễ bị tổn thương do nhiễm trùng, chấn thương hoặc tình trạng sức khỏe chung của cơ thể ngày càng xấu đi.
Hiện nay, nguồn hiến giác mạc, giác mạc hiến tặng để cấy ghép, chữa trị y học trên toàn thế giới đều đang khan hiếm.
Có khoảng 10 triệu người trên toàn thế giới cần được cấy ghép giác mạc để không bị mù sau khi điều trị khỏi các bệnh về mắt.
Hàng triệu người bị mù hoàn toàn vì do bỏng, thương tích hoặc bệnh tật tạo thành sẹo trên giác mạc.
Nhằm giúp những người bị khiếm khuyết về giác mạc một món quà mà họ hằng ao ước.
Mới đây, các nhà khoa học tại Đại học Newcastle của Anh đã trộn tế bào gốc từ một giác mạc hiến tặng khỏe mạnh.
Với alginate, một chất gen chiết xuất từ rong biển và collagen để tạo ra một loại mực sinh học có thể sử dụng để in các giác mạc cấy ghép.
Nghiên cứu công bố trên tạp chí Experiment Eye Research, tạm dịch là nghiên cứu mắt thực nghiệm.
Cho biết máy in 3D sẽ sử dụng một loại mực sinh học này để tạo ra một giác mạc trong vòng chưa tới 10 phút.
Giáo sư Chair Conan, người đứng đầu công trình nghiên cứu cho biết, gen sinh học mới giúp giữ các tế bào gốc sống được trong các giác mạc in 3D.
Ngoài ra, đây còn là một chất liệu đủ cứng cáp cho giác mạc nhưng vẫn mềm dẻo để sử dụng được cho máy in 3D.
Nhóm nghiên cứu cũng cho thấy có thể tạo ra giác mạc khớp với đặc trưng của người ghép giác mạc.
Mặc dù vẫn cần thử nghiệm sâu hơn, song nhóm chuyên gia hy vọng kỹ thuật này có thể ứng dụng phổ biến trong vòng 5 năm tới.
Theo giáo sư Connon, nếu thành công, đây có thể là giải pháp giúp giải quyết tình trạng thiếu giác mạc cấy ghép.
Sạc điện thoại mọi lúc, mọi nơi mà không cần phải cắm điện.
Đây là một tin vui cho các tín đồ của chiếc điện thoại thông minh khi các nhà khoa học Mỹ đang phát triển ý tưởng biến áo quần hàng ngày thành nguồn sạc điện thoại di động.
Các nhà khoa học ở Đại học Massachusetts Amherst của Mỹ đang phát triển ý tưởng biến áo quần hàng ngày thành nguồn sạc điện thoại di động nhờ năng lượng sinh ra từ chuyển động của cơ thể người.
Để làm điều này, các nhà khoa học đã phủ một lớp polymer có độ dày bằng 1/10 đường kính tóc người lên 14 loại sợi như cốt tông, linen, lụa bằng phương pháp mang tên lắng đọng hơi hóa học.
Với sợi phủ polymer, các nhà khoa học có thể tạo ra vài microwatt điện, vừa đủ để thắp sáng đèn LED.
Mặc dù điều này là chưa đủ để sạc điện cho điện thoại thông minh, nhưng nó sẽ mở ra một tương lai đầy hứa hẹn.
Quả là một ý tưởng sáng tạo phải không thưa quý vị?
Hy vọng ý tưởng này sớm được các nhà khoa học hiện thực hóa và đưa vào ứng dụng cho cuộc sống hàng ngày.
Ý tưởng của các nhà khoa học đến từ Đại học Massachusetts Amherst, Mỹ cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.